Thưa quý vị và các bạn, sống ảo là sống trong hoang tưởng, không đúng với thực tại của cuộc sống thực. Người ta có thể không cần giao lưu hay tham gia những chương trình ngoại khóa, cũng có thể kết bạn và nói chuyện với mọi người khắp nơi thông qua các
Xã hội như Facebook, Instagram, Twitter, Yahoo và rất nhiều mạng xã hội khác nữa. Cuộc cách mạng công nghệ đã khiến cho những mạng này ngày càng hiện đại, đã dẫn đến tình trạng là làm cho nhiều người.
Nhất là giới trẻ ham mê quá mức. Họ có thể ngồi hàng giờ để nhắn tin, chat với những người mới quen mà quên đi nhiều điều khác trong đời sống thực. Thật sự có rất nhiều mối nguy hiểm mà nhiều người đã không lường trước được.
Họ có thể lên mạng, chìm đắm trong thế giới ảo và xa lánh thế giới thật, và khi bước ra thế giới thật thì lại cảm thấy thật lạ lẫm, thậm chí đến mức không xác định được hướng đi của mình.
Tình cảm ngày càng dạn nứt, bạn bè xa dần nhau, việc học hành ngày càng giảm sút.
Nhiều người còn lợi dụng mạng xã hội để đăng tải những hình ảnh không lành mạnh.
Hay dùng mạng để quảng bá cho cá nhân mình, bất chấp thuần phong mỹ tục hay những tiêu chí về đạo đức, văn hóa, thậm chí là luật pháp.
Trong cuộc sống hiện nay, việc một số gương mặt trở thành người nổi tiếng nhờ internet và mạng xã hội không còn là hiện tượng cá biệt.
Trên thực tế, tầm ảnh hưởng của những cá nhân trên không chỉ dừng lại ở thế giới ảo mà còn tác động trực tiếp tới một bộ phận xã hội.
Nhất là những người dùng các thiết bị công nghệ cao, đặc biệt là điện thoại thông minh.
Điều đáng lo ngại là vì mục đích duy trì sự nổi tiếng và những toan tính cá nhân.
Nhiều ngôi sao mạng xã hội đang không ngần ngại ra sức cổ suý người hâm mộ họ hướng vào lối sống phù phiếm và để cao giá trị vật chất.
Trong phần tiếp theo của chương trình là bài Cảnh giác trước những trào lưu sống ảo của tác giả Việt Quang.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Không thể phủ nhận, ngày nay sự phát triển của internet.
Đặc biệt là các mạng xã hội đã đem tới nhiều công việc hoàn toàn mới.
Trong số đó phải kể đến sự xuất hiện các blogger, người viết nhật ký mạng, vlogger, người làm video mạng, streamer, người phát sóng trực tiếp nội dung công việc của họ.
Những người làm YouTube, người chơi Facebook nổi tiếng này đã làm thay đổi đáng kể bộ mặt của thế giới giải trí hiện đại.
Khi họ không cần phải trình diễn trên các sân khấu lớn, tham gia vào một tác phẩm nghệ thuật đình đám.
Mà chỉ cần viết nhật ký, đăng ảnh, quay video bằng các công cụ, máy móc đơn giản.
Chính vì vậy, không ít ngôi sao nổi tiếng của showbiz Việt thời gian gần đây cũng bắt đầu tiến thân bằng mạng xã hội.
Thậm chí, nhiều người trong số họ còn coi công việc live stream sản xuất video như công việc chính của mình.
Thế nhưng có một thực tế là đằng sau hào quang của các nhà sản xuất chương trình trên mạng xã hội này.
Nhiều khuynh hướng lối sống tiêu cực phản văn hóa đang tác động lây lan nhanh chóng trong cộng đồng mạng, nhất là người trong độ tuổi thanh thiếu niên.
Thật vậy, làm đủ mọi chiêu trò để câu like, lượt yêu thích, câu view, lượt xem, để tăng độ nổi tiếng và kiếm tiền từ Facebook, YouTube.
Cùng các tập đoàn có nhu cầu quảng cáo sản phẩm gần như là mô hình chung của hầu hết blogger, vlogger hay streamer.
Việt Nam trên internet, mạng xã hội.
Trong đó, nhiều hành vi của nhóm người này thật sự đáng lên án khi họ tận dụng cả nỗi đau, tai nạn, scandal, vụ bê bối của các nạn nhân.
Để phục vụ nhu cầu nuôi sống tài khoản mạng xã hội cúng thần Facebook của mình.
Mới đây khi một nghệ sĩ hài ở phía Nam qua đời đột ngột, tại tang lễ nghệ sĩ này đã xuất hiện nhiều người hiếu kỳ vốn không hề quen biết nghệ sĩ.
Họ đến chỉ nhằm chen lấn sô đẩy.
Để live stream, quay video người nổi tiếng.
Từ đó nhiều clip được đăng tải, nhiều bài viết liên quan đủ mọi chủ đề như căn bệnh rối loạn giấc ngủ.
Đời sống khó khăn của cố diễn viên tại nước ngoài hay việc lạm dụng thuốc đã được công bố.
Hoặc không rõ vì muốn ăn theo, không muốn bị cộng đồng mạng cho ra rìa.
Mà sau sự cố phim nóng của một hot girl, cô gái nóng bỏng, đình đám trên mạng xã hội.
Không ít người nổi tiếng khác cũng thi nhau ra tuyên bố.
Để trở thành tâm điểm đứng đầu các trào lưu sự kiện hot trong cuộc sống.
Các ngôi sao của thế giới ảo phải liên tục làm mới bản thân bằng đủ những chiêu trò lố bịch.
Trong đó công thức phổ biến nhất vẫn là trưng diện một lối sống xa hoa, giàu sang, tiêu xài phung phí.
Họ thu hút người theo dõi bằng những thói ăn chơi ngông cuồng như đeo trang sức quý đầy người.
Phá hủy các phương tiện vật dụng đắt tiền, giao lưu với người nổi tiếng khác, du lịch.
Dùng bữa tại các địa điểm.
Trọng, khoe tài sản khủng. Và chéo ngoe thay, những người này thực hiện một lối sống phông bạt chỉ để lòe bịp những ai nhẹ dạ cả tin và giúp họ kiếm tiền từ YouTube, Facebook và Internet. Sau khi những nhân vật đình đám trên mạng xã hội như Khá Bảnh, Phúc XO bị lực lượng công an bắt vì vi phạm pháp luật, người hâm mộ mới tá hỏa trước hoàn cảnh gia đình của các đối tượng này, kèm theo đó là vô số chuyện bi hài.

Hình ảnh, bài viết có nội dung vi phạm đạo đức, thuần phong mỹ tục.
Đồng thời vai trò của gia đình, người thân, nhà trường trong việc quản lý, định hướng nghề nghiệp công việc cho trẻ em.
Đối tượng dễ bị xa vào các trào lưu xấu này cũng phải được nhấn mạnh hơn bao giờ hết.
Tại Việt Nam, tuy chưa có thống kê nghiên cứu cụ thể về ảnh hưởng tiêu cực từ các video thần tượng mạng xã hội đối với thanh thiếu niên.
Song việc nhiều trẻ nhỏ tung hô bắt chước theo thói hư tật xấu của ngôi sao thế giới ảo đã không còn là trường hợp cá biệt gây lo lắng trong cộng đồng.
Chưa kể, đáng quan ngại là tình trạng thay vì khuyên răn, ngăn cấm, thì một số gia đình, người thân lại tiếp tay cho con cái họ thực hiện video mang nội dung không phù hợp lứa tuổi.
Dẫn đến hậu quả là nhiều hot tin như LK, LH.
Chỉ chăm chăm gồng.
Mình diễn cảnh yêu đương trong trang phục thiếu vải dù đang ở độ tuổi cắp sách đến trường.
Gần đây, sự nổi tiếng của Thiệu Nhất Nguyên, Nguyễn Văn Dũng, Mao Đệ Đệ cũng khiến người lớn phải lo lắng bởi những hành xử già trước tuổi của hai em nhỏ này.
Từ khi ra đời đến nay, mạng xã hội luôn được coi là môi trường lý tưởng để những tài năng chưa gặp thời cơ tìm kiếm cơ hội tỏa sáng.
Không ít người trong số họ đã thành công, thành biểu tượng.
Dù vậy, môi trường này đã và đang bộc lộ nhiều hạn chế cạm bẫy khi cho phép người dùng phô bày công khai những thói hư tật xấu, khuyến khích các trào lưu dung tục, phản cảm.
Nếu không kịp thời ngăn chặn, những hành vi cá nhân này sẽ là thứ thuốc độc đe dọa có nguy cơ làm chệch hướng sự phát triển của thế hệ.
Thưa quý vị và các bạn, riêng với một số người trẻ tuổi hiện nay, sống ảo đã trở thành một căn bệnh khó chữa.
Nó gây ảnh hưởng không nhỏ tới sức khỏe và tinh thần của họ.
Vì vậy, nếu không có một lối sống lành mạnh và nếu quá bị cuốn hút vào các trào lưu ảo trên mạng xã hội, sống ảo chắc chắn sẽ đem lại những hậu quả có thật.
Và những hậu quả ấy đôi khi rất bi hài như trường hợp của Lệ Rơi, thậm chí là vướng vào vòng lao lý như trường hợp của Khá Bảnh.
Mạng xã hội rất hữu ích, nó có thể giúp chúng ta làm quen với nhiều bạn hơn, giúp chúng ta không tốn nhiều thời gian để đăng ảnh, chia sẻ cảm xúc của mình với mọi người.
Nhưng cần phải biết cách khai thác và sử dụng chúng một cách hợp lý.
Nói cách khác, mạng xã hội là con dao hai lưỡi, nếu biết cách sử dụng thì nó sẽ vô cùng hữu ích.
Nhưng nếu quá ham mê, nó sẽ là lưỡi dao giết chết tâm hồn và cuộc sống của bạn.
Chương trình tạm dừng ở đây.